Chiều ngày 1 tháng 6, theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Quảng Nam.
Kết quả xét nghiệm lần 1 đối với 342 công dân về từ Đài Loan, Trung Quốc.
Đang cách ly tại trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5 tại huyện Thăng Bình.
Đều có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Trước đó, chiều ngày 29 tháng 5, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam đã tiếp nhận.
Và đưa hơn 342 công dân Việt Nam từ Đài Loan, Trung Quốc trở về.
Trong số người đưa về cách ly trong đợt này có đến 243 phụ nữ đang mang thai.
Và có 2 trường hợp sắp sinh đã được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Quảng Nam để theo dõi.
Các trường hợp còn lại tình trạng sức khỏe ổn định.